Thông tin vừa được Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đưa ra. Hội nghị đánh giá kết quả thực hiện chiến lược quốc gia về cấp nước sạch và vệ sinh môi trường nông thôn được tổ chức ngày hôm nay tại tỉnh Sóc Trăng.
Các giải pháp đề ra xoay quanh các vấn đề về hoàn thiện thể chế chính sách trong cấp nước và vệ sinh môi trường nông thôn.
Tập trung và ưu tiên đầu tư nguồn lực phát triển hạ tầng cơ sở, hoàn thiện các hệ thống cấp nước, công trình vệ sinh.
Tiếp tục chính sách tín dụng thông qua ngân hàng chính sách xã hội và mở rộng đối tượng được vay ưu đãi cho người dân.
Cụ thể hóa và minh bạch nguồn lực hỗ trợ cho các hoạt động cấp nước và vệ sinh môi trường nông thôn.
Thưa quý vị, trong bối cảnh tình hình dịch bệnh COVID-19 đang có diễn biến phức tạp, gây ảnh hưởng tiêu cực tới nền kinh tế thế giới.
Thì tại nước ta, trong 11 tháng qua, Việt Nam vẫn giữ mức xuất siêu kỷ lục đạt 20,1 tỷ đô la Mỹ.
Tổng kim ngạch xuất nhập khẩu hàng hóa của Việt Nam 11 tháng ước đạt hơn 489 tỷ đô la.
Tăng 3,5% so với cùng kỳ năm trước.
Ghi nhận 31 mặt hàng đạt kim ngạch xuất khẩu trên 1 tỷ đô la, chiếm 92% tổng kim ngạch xuất khẩu.
Nhiều mặt hàng chủ lực đã duy trì được đà tăng trưởng tốt như nhóm hàng công nghiệp nặng và khoáng sản đạt 138 tỷ đô la.
Nhóm hàng công nghiệp nhẹ và tiểu thủ công nghiệp ước tính đạt hơn 90 tỷ đô la, nhóm hàng nông lâm sản đạt gần 19 tỷ đô la.
Hiện Mỹ vẫn là thị trường xuất khẩu đứng đầu của Việt Nam, tiếp theo là thị trường Trung Quốc, EU, ASEAN, Hàn Quốc và Nhật Bản.
Trong bối cảnh xuất khẩu của nhiều quốc gia trong khu vực tiếp tục giảm hoặc tăng trưởng chậm lại.
Thì kết quả tăng trưởng xuất khẩu của Việt Nam 11 tháng qua là một sự nỗ lực rất lớn.
Xung đột thương mại giữa các nền kinh tế lớn hay đại dịch COVID-19.
Những khó khăn này đang khiến cho các tập đoàn, các doanh nghiệp quốc tế có xu hướng chuyển dịch địa điểm sản xuất.
Để tránh mức thuế cao hoặc những nơi ổn định hậu COVID-19.
Để tận dụng cơ hội này, Hội thảo khoa học phát triển nguồn nhân lực đáp ứng làn sóng dịch chuyển FDI vào Việt Nam.
Đã được Hội đồng Quốc gia Giáo dục và Phát triển Nhân lực tổ chức vào ngày hôm nay.
Ảnh hưởng của dịch COVID-19 khiến vốn đầu tư nước ngoài vào Việt Nam giảm nhẹ.
Các tháng cuối năm đã có sự khởi sắc.
Theo một số khảo sát, 67% công ty tại EU đã tìm kiếm những nguồn cung ứng khác bên ngoài Trung Quốc.
ba mươi bảy trong số hai sáu trăm linh công ty của nhật

Có ý định đa dạng hóa sản xuất ở các quốc gia.
Một số đối tác lớn của Việt Nam như Hàn Quốc, Nhật Bản, châu Âu, Đài Loan, Singapore.
Tiếp tục lựa chọn và có xu hướng chuyển dịch mạnh mẽ hơn.
Tuy nhiên, hạn chế về lực lượng lao động vẫn là điểm yếu cần cân nhắc của nhóm các nhà đầu tư lớn.
Hiện tại thì chúng tôi vẫn thấy rằng là các cái trường nghề cũng như kể cả các cái trường đại học của chúng ta.
Kể cả cái trường đào tạo phổ thông thì hiện nay cái việc đào tạo định hướng nghề.
Cái ý thức trong nghề nghiệp cũng như là những cái kỹ năng cơ bản.
Và chia theo từng các cái ngành nghề, nhu cầu của các doanh nghiệp trong xã hội là vẫn rất còn yếu.
Xu hướng quốc tế hóa yêu cầu lao động cần chuẩn hóa về kỹ năng theo chuẩn khu vực, quốc tế.
Theo yêu cầu công việc, bao gồm cả vấn đề an toàn lao động.
Chúng ta chuẩn hóa theo nhu cầu của thị trường lao động, của người sử dụng lao động.
Của doanh nghiệp, của hoạt động sản xuất kinh doanh.
Thì quá trình đào tạo chúng ta cũng phải căn cứ vào đó để đào tạo, để thích nghi, thích ứng với quá trình đó.
Quá trình chuẩn hóa người lao động, công nhận kỹ năng nghề người lao động.
Thông qua các bộ tiêu chuẩn nghề quốc gia theo vị trí việc làm, nhu cầu việc làm là điều hết sức quan trọng.
Và các bộ tiêu chuẩn này sẽ không chỉ dừng lại ở áp dụng đào tạo và công nhận tại nhà trường.
Mà sẽ còn ở doanh nghiệp, mở các mô hình đào tạo hợp tác, nhà trường, doanh nghiệp.
Đây sẽ là những vấn đề mà các cơ quan quản lý, hệ thống giáo dục đào tạo, đào tạo nghề Việt Nam thực hiện trong thời gian tới. Thưa quý vị, ngày hôm nay tại thành phố Thanh Hóa, Liên minh Hợp tác xã Việt Nam phối hợp với Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, Tổ chức Lao động Quốc tế tại Việt Nam đã tổ chức diễn đàn nâng cao kỹ năng lao động trong khu vực hợp tác xã tại Việt Nam. Đại diện Tổ chức Lao động Quốc
và các cơ quan quản lý hệ thống giáo dục đào tạo
Của sản phẩm. Các đại biểu kiến nghị Liên minh Hợp tác xã tổ chức các lớp bồi dưỡng ngắn hạn.
Về kiến thức, kỹ năng quản lý, điều hành hợp tác xã, xây dựng chiến lược sản xuất kinh doanh.
Đào tạo kỹ năng ứng dụng công nghệ thông tin cho các thành viên.
Thưa quý vị, trong thời gian qua, sau khi tuyến vành đai 2 được mở rộng,
Thì tình trạng ùn tắc lại càng trở nên nghiêm trọng hơn ở nút giao ngã tư Sở.
Trong khi các cơ quan chức năng vẫn đang nỗ lực tìm kiếm một giải pháp.
Thì chính ý thức tùy tiện của một số người dân đang khiến cho tình trạng ùn tắc tại nơi đây ngày một nghiêm trọng hơn.
Mật độ phương tiện tham gia giao thông cao, cố tình đi ngược chiều, vượt đèn đỏ, gây xung đột giao thông.
Là những nguyên nhân khiến giao thông tại khu vực ngã tư Sở luôn trong tình trạng ùn ứ.
Giao thông hỗn loạn bởi quá nhiều dòng phương tiện liên tục giao cắt ở tâm điểm nút giao.
Trong vòng chưa đầy 30 phút, các lực lượng chức năng đã lập biên bản xử phạt hàng chục trường hợp.
Xe máy đi ngược chiều tại khu vực này và ai cũng có lý do để bao biện cho vi phạm của mình. Một số trường hợp tắc đường ấy thì mọi người cũng hay đi ở phía bên này, mọi người đỗ ở đây xong là đợi đèn xanh mà mọi người sẽ đi tiếp. Qua lần này thì em nghĩ là mình nên tự giác nhiều hơn, có ý thức tham gia giao thông hơn, tốt hơn để bảo vệ cho mình và cho người khác ạ. Tranh thủ lúc lực lượng chức năng.
Mặc dù cơ quan chức năng tại khu vực đã tăng cường phối hợp với cảnh sát giao thông xử phạt nghiêm.
Các trường hợp cố tình đi ngược chiều, đặc biệt trong giờ cao điểm, để giảm thiểu tình trạng.
Các dòng phương tiện liên tục giao cắt, cũng như bố trí các cán bộ điều tiết hướng dẫn người dân di chuyển.
Tuy nhiên, đây vẫn chỉ là giải pháp tạm thời.
Đường ngược chiều để đi nhanh hơn. Nên công an phường cũng tăng cường tuyên truyền nhắc nhở đối với nhân dân. Nếu đường mở to, tổ chức giao thông tốt và hệ thống hạ tầng hoàn thiện mà người dân chưa ý thức được.
Tầm quan trọng của việc tuân thủ luật giao thông đường bộ cũng như văn hóa tham gia giao thông.
Thì ùn ứ sẽ trở thành tắc. Thói quen xếp hàng khi tham gia giao thông là yếu tố quyết định an toàn.
Giải quyết ùn tắc giao thông và giúp giao thông trở nên văn minh hơn. Quý vị khán giả thân mến, và những thông tin vừa.
Học Charles Darwin đã thuê nguyên chuyến bay để chở 63 sinh viên quốc tế đến thành phố Darwin. Đây là một phần trong chương trình thí điểm nhằm khởi động lại ngành giáo dục đại học của nước này. Các sinh viên quốc tế đi trên chuyến bay này chủ yếu đến từ Trung Quốc đại lục, Hồng Kông Trung Quốc, Nhật Bản, Việt Nam và Indonesia. Các sinh viên này phải sang Singapore để lên chuyến bay này. Hôm nay, Cơ quan Quản lý Cạnh tranh Italia thông báo đã phạt Apple của Mỹ 10 triệu euro, tương đương với khoảng 12 triệu đô la Mỹ, vì những quảng cáo sai lệch về khả năng chống nước của các dòng điện thoại iPhone.
Tuyên bố của cơ quan quản lý cạnh tranh Italia nêu rõ Apple đã không nói rõ tính năng chống nước của iPhone tồn tại với các điều kiện cụ thể nhất định.
Đặc biệt là trong các thử nghiệm trong phòng thí nghiệm với môi trường tĩnh điện và nước tinh khiết, chứ không phải trong điều kiện bình thường.
Cơ quan này cũng viện dẫn các quảng cáo tiếp thị liên quan đến nhiều dòng điện thoại từ iPhone.
8 cho tới iPhone 11. Tuyên bố chỉ trích Apple phủ nhận trách nhiệm bảo hành những chiếc điện thoại bị hư hại do chất lỏng gây ra.
Cho rằng Apple đánh lừa người tiêu dùng và vi phạm nguyên tắc thương mại.
Thưa quý vị, các cuộc thăm dò ý định chi tiêu trong dịp lễ Noel và dịp lễ cuối năm không chỉ dự đoán xu hướng tiêu dùng.
Mà còn cho thấy tâm trạng của người dân ở mỗi nước châu Âu.
Có quốc gia thì người dân sẽ thoải mái chi tiêu cho dịp cuối năm vì muốn bù đắp cho khoảng thời gian giãn cách xã hội vừa qua.
Nhưng cũng có quốc gia mà ở đó thì người dân thắt chặt chi tiêu hơn bao giờ hết khi mà đại dịch COVID-19 vẫn còn đang hoành hành.
Ở Pháp, người dân đã quá chán nản vì đại dịch.
Dịp cuối năm là dịp họ muốn giải trí vui vẻ và cân bằng tâm trạng buồn rầu bằng cách chi tiêu nhiều hơn.
Theo báo người Paris, trung bình mỗi gia đình Pháp năm nay dự định chi 603.
Euro cho quà tặng và bữa ăn Giáng sinh, tức là nhiều hơn 54 euro so với Giáng sinh năm 2019.
Tôi đã không đi mua sắm trực tiếp trong năm nay.
Tôi thường lên mạng mua những gì cần thiết và chủ yếu, bạn biết đấy, tôi có thể so sánh giá cả dễ hơn.
Các chủ cửa hàng thực sự khó khăn trong năm nay.
Có lẽ lúc nào đó tôi cũng muốn đến và mua ủng hộ họ một số thứ, tạo cho họ doanh thu dịp Giáng sinh này.
Theo phân tích, trong đợt phong tỏa thứ nhất, vì mọi người không thể đi ăn hàng.
Hay đi xem phim, nên nhiều tỷ euro lẽ ra được chi tiêu đã tích lại trong tài khoản các gia đình.
Và đến đợt phong tỏa thứ hai, một phần số tiền không tiêu đến trong tháng này sẽ được chi cho mua sắm Noel.
Tuy nhiên, đối với người Tây Ban Nha, họ lại không có ý định chi tiêu nhiều cho dịp lễ Giáng sinh.
Truyền thông Tây Ban Nha trích kết quả của một cuộc thăm dò cho thấy 40% số người được hỏi.
Cho biết là không có tiền cho Noel hoặc có nhưng muốn giữ lại phòng khi có biến cố.
Sự thật là tôi đến trung tâm thành phố để ăn tối và đối với.
Tôi, đó là một sự lãng phí tiền bạc, đó là một sự lãng phí quá mức vào lúc này.
Tôi nghĩ cũng tốt thôi vì cũng sắp đến Giáng sinh rồi.
Mọi người nếu được thì nên ra ngoài một chút cho vui vẻ chứ.
Tôi đồng ý tiêu tiền, đằng nào thì cũng chi cho những thứ vô nghĩa thì tại sao không chi cho dịp này?
Các chuyên gia nhận định rằng bất ổn do khủng hoảng kinh tế làm giảm tiêu dùng.
Nhiều người Tây Ban Nha thấy cần phải tiết kiệm vì không biết sẽ bị sa thải hay giảm lương trong tương lai gần hay không.
Đó là tâm trạng chung tại các nước Nam Âu và Đông Âu, theo các cuộc thăm dò.
Nhật báo Kinh tế Bồ Đào Nha Jornal de Noticias thậm chí còn viết.
Chi tiêu cho dịp lễ Tết vào cuối năm nay giảm hẳn một nửa đối với đa số người Bồ Đào Nha được hỏi.
Năm 2019, mỗi người chi trung bình 122 euro cho bữa tối Giáng sinh, năm nay sẽ chỉ còn là 87 euro.
Năm 2019, cứ 10 người được hỏi thì chỉ có 5 người là ăn bữa đêm giao thừa tại nhà.
Nhưng năm nay hỏi 10 người thì 8 người nói là chắc chắn sẽ ở nhà, không đi đâu gặp ai.
Người Bồ Đào Nha cắt giảm một nửa chi tiêu cho dịp Giáng sinh, nhưng vẫn chưa nhiều bằng người Ba Lan.
Tờ Super Express cho biết là theo thăm dò, năm nay người Ba Lan chỉ dự định chi 700 zloty so với 1.000.
Zloty vào Giáng sinh năm 2019. Báo Ba Lan cho rằng có hai lý do dẫn đến xu hướng này. Thứ nhất là mọi
Người lo sợ không rõ dịch bệnh sẽ diễn biến ra sao, ảnh hưởng thế nào tới thị trường lao động và nền kinh tế.
Bất ổn khiến cho mọi người không dám chi tiêu nhiều. Ngoài ra, những hạn chế tiếp xúc phòng dịch.
Ăn uống tưng bừng bên bàn ăn đêm Giáng sinh trở thành bất khả cũng làm cho chi tiêu không được như năm trước.
thiệt mà giáo sư đại chiến thưa quý vị đã đồng ý đặt tờ super express cho dịch bệnh